Mùa Tết Trung thu đang đến gần, nhằm khích lệ tinh thần các bệnh nhân vượt qua bệnh tật.
Tạo niềm vui cho các em nhỏ nhân dịp Tết Trung thu.
Một ngày hội Trung thu đặc biệt đã được Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức cho các bệnh nhi đang điều trị tại đây.
Đây chính là tình yêu thương của các y bác sĩ và các tổ chức thiện nguyện dành cho các em.
8 giờ sáng, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, rất đông các em nhỏ cùng phụ huynh đã có mặt dưới sân bệnh viện.
Để tham dự chương trình Trung thu yêu thương. Là một trong những bệnh nhi đang điều trị.
Năm nay, dù không được ở nhà, nhưng việc đón Trung thu sớm giúp em Tô Tiến Đạt ở huyện.

mình cảm thấy rất là vui vì chương trình hôm nay rất là nhiều thích mục và sát
hôm nay mình đến đây tham dự chương trình trung thu yêu thương của bệnh viện nhi
Tham dự chương trình Trung thu yêu thương của Bệnh viện Nhi.
Mình cảm thấy là rất là vui và xúc động.
Những cái niềm vui này thì các bạn sẽ có động lực để tiếp tục điều trị tại đây.
Chương trình tổ chức nhiều hoạt động văn nghệ, trò chơi dân gian và các tiết mục ảo thuật đặc sắc.
Để các bạn nhỏ được vui chơi.
Ngoài ra, các em nhỏ có thể tham gia nhận quà miễn phí tại các gian hàng.
Dù quy mô không lớn, nhưng Trung thu yêu thương đúng như tên gọi là không gian để chia sẻ yêu thương.
Và sự quan tâm của các y bác sĩ cùng các nhà hảo tâm tới các bệnh nhi.

chúng tôi bên song song với lại cái hoạt động ngoài trời và các hoạt động tập thể như thế này
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức các nhóm, các đơn vị và các tổ công tác.
Đến tận buồng bệnh để mà thăm và động viên, hỏi han đối với các cháu.
Đặc biệt là những các cháu mà mắc các bệnh hiểm nghèo không đi được.
Thì chúng tôi đến tại giường bệnh để mà quan tâm chăm sóc, chia sẻ với lại các cháu cũng như là gia đình của các cháu.
Nhóm Vui Hành Thiện của chúng tôi thì đã gắn bó với các hoạt động chia sẻ yêu thương ở Viện Nhi từ rất lâu rồi.
Hàng năm định kỳ ít nhất là 4 dịp lớn thì tổ chức các cái ngày hội cho các bé như thế này.
Tuy là đã tổ chức rất lâu rồi nhưng mà mỗi một lần tổ chức thì nó đã có một cái cảm giác vô cùng là xúc động.
Các hoạt động của chương trình Trung thu yêu thương vô cùng ý nghĩa.
Thông qua chuỗi hoạt động này, Bệnh viện Nhi Trung ương mong muốn truyền tải thông điệp yêu thương.
Sự sẻ chia và đùm bọc.
Giáo dục tinh thần tương thân tương ái tới các em nhỏ có hoàn cảnh kém may mắn.
Những nỗ lực cộng đồng hy vọng sẽ xoa dịu phần nào những khó khăn bởi bệnh tật mà các em đang trải qua.
Dù thế nào, trăng rằm tháng 8.